Đường. Điểm nhấn là chương trình đếm ngược trong thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới tại phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Và tiết mục trình diễn ánh sáng 3D lên tòa nhà Ủy ban Nhân dân thành phố để đón mừng năm mới.
Thành phố cũng tổ chức chương trình trang trí ánh sáng nghệ thuật nhiều màu sắc lung linh.
Tại hàng loạt tuyến đường như Nam Kỳ Khởi Nghĩa, Nguyễn Văn Trỗi, Hàm Nghi, Đồng Khởi, Nguyễn Huệ, Lê Duẩn, Tôn Đức Thắng, Hai Bà Trưng.
Ngoài ra, nhiều chương trình biểu diễn nghệ thuật, hoạt động văn nghệ chào đón năm mới 2000.
Được tổ chức tại các địa điểm như công viên, khu chế xuất, khu công nghiệp, trường học.
Lương tối thiểu vùng tăng thêm 180.000 đến 230.000 đồng một tháng, điều chỉnh chế độ hưu trí.
Bãi bỏ hình phạt tử hình với một số tội danh là những chính sách sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Theo Nghị định số 141/2017 của Chính phủ, từ ngày 1 tháng 1 năm 2018.
Sẽ áp dụng mức lương tối thiểu vùng từ 2.760.000 đồng đến 3.980.000 đồng một tháng.
đối với người lao động làm việc theo hợp đồng lao động.
Còn theo quy định của Luật Bảo hiểm xã hội năm 2014, từ ngày 1 tháng 1 năm 2018.
Lao động nam đạt 31 năm đóng bảo hiểm xã hội và lao động nữ 30 năm đóng bảo hiểm xã hội.
Sẽ được hưởng lương hưu tương đương 75% mức đóng bảo hiểm xã hội hàng tháng.
Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười bảy.
Có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2018 sẽ bãi bỏ hình phạt tử hình với một số tội danh.
Gồm cướp tài sản, sản xuất buôn bán hàng cấm là lương thực thực phẩm, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Chiếm đoạt chất ma túy, phá hủy công trình cơ sở, phương tiện quan trọng về an ninh quốc gia.
Chống mệnh lệnh, đầu hàng địch.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, hệ thống bán lẻ xăng dầu cả nước sẽ chấm dứt việc bán xăng RON 92.
và thay vào đó là xăng sinh học E5.
Mục đích của việc chuyển đổi này là góp phần giảm dần sự lệ thuộc vào xăng khoáng, cải thiện môi trường.
Đồng thời thực hiện tốt cam kết của chính phủ Việt Nam với quốc tế về giảm khí phát thải nhà kính.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa giao Bộ Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với các bộ và địa phương liên quan.
Tiếp tục rà soát tất cả các dự án BOT giao thông đường bộ.
Có biện pháp giải quyết tối ưu chặt chẽ.
Không để lặp lại tình trạng như trạm thu giá Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Thời gian qua, việc đầu tư xây dựng và quản lý vận hành một số dự án BOT vẫn còn tồn tại, hạn chế.
Từ khâu chuẩn bị đầu tư đến công tác lập thẩm định, phê duyệt thiết kế kỹ thuật.
Xác định tổng mức đầu tư để làm cơ sở tính giá phí.
Việc lựa chọn nhà đầu tư chủ yếu vẫn là chỉ định thầu.
Năng lực một số nhà đầu tư còn hạn chế, công tác huy động vốn còn nhiều tồn tại.
Thời gian thi công một số công trình còn kéo dài, chất lượng một số công trình chưa đạt yêu cầu.
Công tác khai thác, vận hành công trình chưa hợp lý, gây bức xúc cho người dân.
Nguyên nhân của các tồn tại hạn chế nêu trên.
Chủ yếu là do hệ thống pháp luật về đầu tư xây dựng theo hình thức đối tác công tư PPP.
Nói chung, hợp đồng BOT nói riêng còn thiếu và chưa đồng bộ.
Công tác quản lý nhà nước về đầu tư xây dựng theo hình thức bot còn nhiều bất cập.
Thiếu kinh nghiệm, hiệu quả chưa cao, quy hoạch trạm thu phí chưa khoa học.
Để kịp thời giải quyết những vấn đề thực tiễn nảy sinh được dư luận quan tâm.
Thời gian qua, Chính phủ cũng đã có nhiều chỉ đạo yêu cầu các cơ quan chức năng liên quan.
Ra soát bổ sung hoàn thiện hệ thống pháp luật liên quan đến đầu tư xây dựng theo hình thức hợp đồng BOT.
Ngày 29 tháng 12, tại tỉnh Thái Nguyên.
Ban tổ chức cuộc thi báo chí mang chủ đề Vì an toàn giao thông Thái Nguyên.
Đã tổ chức sơ kết năm 2017 với sự tham gia của đông đảo các nhà báo.
Cộng tác viên trong và ngoài tỉnh Thái Nguyên.
Cuộc thi được tổ chức nhằm thực hiện đề án ngăn chặn, đẩy lùi tai nạn giao thông tỉnh Thái Nguyên.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Cuộc thi đã nhận được hơn 50 tác phẩm của phóng viên và cộng tác viên trong và ngoài tỉnh.
Theo đánh giá của ban tổ chức, các tác phẩm dự thi đã bám sát với chủ đề.
Của năm an toàn giao thông quốc gia hai nghìn.
Ban tổ chức cuộc thi đã trao 2 giải A, 4 giải B.
Giải C và 13 giải khuyến khích cho các tác phẩm tham dự có nội dung xuất sắc.
Trong những ngày qua, tình trạng xe cộ ùn ứ làm kẹt xe kéo dài hàng cây số trên tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn khu vực cầu An Tân, đoạn qua thị trấn Núi Thành, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Đã gây bức xúc cho người dân địa phương và nguy cơ mất an toàn giao thông.
Nguyên nhân kẹt xe là do đoạn đường này đang xuống cấp nghiêm trọng.
Mặt đường hư hỏng tạo thành những ổ gà, ổ voi.
Gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Tuy nhiên, đến nay Bộ Giao thông Vận tải và các cơ quan liên quan vẫn chưa có biện pháp khắc phục kịp thời.
Trước tình hình đó, hàng ngày phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam.
Đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ cùng với công an huyện Núi Thành túc trực tại đây.
Để phân luồng xử lý tình trạng kẹt xe.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Trong những ngày qua, tại km 1018+500 trên tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn phía bắc cầu An Tân.
Thuộc địa bàn huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Thường xuyên bị kẹt xe từ khoảng 10 giờ sáng đến rạng sáng hôm sau.
Nhất là khoảng từ 16 giờ đến 22 giờ mỗi ngày.
Tình trạng xe cộ ùn ứ, kẹt cứng ở hai đầu cầu An Tân.
Nhiều lúc, đoàn xe bị ùn ứ kéo dài đến gần 10 km.
Khiến cho cuộc sống của người dân sống ở hai bên cầu An Tân bị đảo lộn hoàn toàn.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Tuyến đường này thì vài năm trở lại đây là tuyến đường quốc lộ, tuyến đường chính mà.
Sửa sang mãi mà chưa xong, ổ gà, ổ voi rất là nhiều.
Mà đi qua đây là thường xuyên.
Hiện tại là gần đây là thời gian gần đây là thường xuyên bị kẹt.
Mà nhất là vào những cái giờ mà tan tầm hoặc là giờ buổi sáng ấy.
Hôm kẹt từ tờ mờ sáng mà kẹt đến giờ tan tầm.
Đi qua cái tuyến có đoạn ngắn thôi mà phải tầm khoảng 2 tiếng đồng hồ mới qua được.
Cái trường hợp là xảy ra thường xuyên luôn.
Vì ra mỗi mình cũng pha đi từ Tam Kỳ ra Quảng Ngãi nhiều.
Mỗi lần đi qua.
Gặp ách tắc giao thông, trễ nải công việc rất là nhiều luôn.
Rất nhiều khi ứ sọng xe lại.
Gần cả nửa tiếng đồng hồ rồi, phải đứng chờ công việc.
Nói chung là rất là bức xúc về con đường này.
Theo các cơ quan chức năng ở địa phương.
Tình trạng kẹt xe ở khu vực cầu An Tân là do đoạn đường này xuống cấp nghiêm trọng.
Hơn nữa, tiến độ thi công mở rộng đường quốc lộ 1A qua vị trí này quá chậm.
Cộng với thời tiết mưa kéo dài.
Khiến đoạn đường vốn đã lồi lõm vì ổ gà ổ voi.
Này lại tiếp tục hư hỏng trầm trọng.
Trước tình hình đó, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Nam.
đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ cùng với công an huyện Núi Thành.
Túc trực hàng ngày tại đây để phân luồng xử lý tình trạng kẹt xe.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam.
Chúng tôi thường xuyên bố trí lực lượng túc trực ở đây.
Để điều hòa hướng dẫn giao thông giúp cho các phương tiện qua lại đây.
Nhưng mà tình trạng này vẫn đang tiếp tục kéo dài.
Và chúng tôi khẩn trương, khẩn thiết đề nghị cái đơn vị quản lý thi công tuyến đường này.
Phải có ngay những cái biện pháp khắc phục cái mặt đường ở tại cái đoạn đường này.
Tạo cái mặt đường êm thuận để cho phương tiện lưu thông nhất.
Từ nay đến Tết Nguyên Đán lưu lượng phương tiện lớn.
Như truyền hình nhân dân đã nhiều lần phản ánh.
Tình trạng kẹt xe tại khu vực cầu An Tân, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
đã xảy ra từ nhiều năm nay, nhất là vào mùa mưa bão.
Và dịp áp Tết Nguyên đán.
Gây bức xúc cho người dân địa phương và nguy cơ mất an toàn giao thông.
Do vậy, dư luận đề nghị Bộ Giao thông Vận tải cần phối hợp với tỉnh Quảng Nam.
Có biện pháp khắc phục, đồng thời đẩy nhanh tiến độ thi công việc nâng cấp.
Mở rộng quốc lộ 1A tại đoạn đường này để sớm giải quyết tình trạng kẹt xe.
Tạo thuận lợi cho các phương tiện qua lại và ổn định cuộc sống của người dân sống ở hai bên đường.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng đến Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Cảnh báo nguy cơ dịch bệnh mùa đông.
Cần khung pháp lý để quản lý taxi công nghệ.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Sáng nay 30 tháng 12, không khí lạnh tăng cường đã gây mưa và mưa nhỏ rải rác ở phía đông Bắc Bộ.
Ngày và đêm nay, không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến một số nơi thuộc Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, Bắc Bộ có mưa, mưa nhỏ.
Bắc và Trung Trung Bộ có mưa, có nơi mưa vừa mưa to.
Gió đông bắc trong đất liền cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ thấp nhất về sáng và đêm ở vùng đồng bằng Bắc Bộ giảm xuống còn từ 11 đến 14 độ C.
Các tỉnh vùng núi nhiệt độ giảm còn 8 đến 10 độ C.
vùng núi cao dưới 6 độ C.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa và mưa nhỏ.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét.
Độ ẩm từ 75 đến 98%.
Nhiệt độ thấp nhất là từ 13 đến 15 độ C.
Cao nhất từ 17 đến 19 độ C.
Hiện nay thời tiết ở các địa phương đã chuyển lạnh kéo dài.
Nên các bệnh mùa đông tăng cao như cảm cúm, cảm lạnh, viêm phổi, viêm đường hô hấp.
Các bác sĩ khuyến cáo trẻ em cần được tiêm chủng vaccine đầy đủ.
Không nên vì thời tiết lạnh giá mà trì hoãn việc thực hiện các biện pháp phòng bệnh cho trẻ.
Các gia đình chú trọng giữ gìn sức khỏe cho người già và trẻ nhỏ.
Cũng do ảnh hưởng của thời.
Tiết khắc nghiệt kèm theo vấn đề vệ sinh.
Những ngày gần đây, số trẻ em nhập viện tại khoa nhi Bệnh viện Sản Nhi Lào Cai.
Vì mắc bệnh tiêu chảy do virus rota gây ra tăng cao đột biến.
Số ca mắc mới tăng gần 40% so với tháng trước.
Khi phát hiện những triệu chứng ban đầu của con như nôn trớ, tiêu chảy.
Gia đình chị Liễu Thị Hiền đã tự điều trị cho con.
Đến khi tình trạng bệnh của bé không thuyên giảm, chị Hiền mới cho con nhập viện.
Sau một số ngày điều trị, con trai chị Hiền đã có.
Những chuyển biến tích cực.
Xong rồi em cho cháu đi khám, khám lấy thuốc về. Không đỡ thì em cho vào viện. Cháu nhà em nó mệt và nó lả hết ra, chân tay tím, tím hết ra. Trong tháng 12 tại khoa nhi Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Lào Cai.
Số ca trẻ nhập viện do tiêu chảy tăng đột biến, cao hơn khoảng 40% so với tháng trước.
Hiện đang có 40 bệnh nhân điều trị tại đây và mỗi ngày vẫn có thêm các ca bệnh mới nhập viện.
Nhiều bệnh nhi nhập viện trong tình trạng kiệt sức do hướng điều trị tại gia đình không hiệu quả.
Cháu ốm ho sổ mũi thì cháu không sợ. Thế nhưng mà riêng cái tiêu chảy này là tôi hốt, tại vì là cháu mất nước nhiều là dẫn đến rất nguy hiểm. Tiên thì.
Bữa tối là hôm ấy là cháu vẫn ăn tốt.
Thế đang đêm ngủ thì mẹ cháu bảo là thấy cháu là có biểu hiện là cháu đầy bụng, cháu buồn nôn.

Là cháu nôn nôn.
Theo đại diện Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Lào Cai, tiêu chảy cấp là bệnh lây nhiễm.
Nên không chỉ do vấn đề ăn uống không đảm bảo vệ sinh.
Mà trẻ có thể bị lây nhiễm virus rota rất nhanh qua đường phân hay miệng và tay.
Thời điểm này thời tiết rất khắc nghiệt.
Trẻ nhỏ có sức đề kháng kém là những đối tượng dễ bị nhiễm bệnh.
Vì vậy các bậc phụ huynh cần hết sức chú ý thực hiện tốt việc giữ gìn vệ sinh môi trường sống, thân thể cho trẻ.
Khi trẻ có những triệu chứng bị tiêu chảy cần đến bệnh viện ngay để được khám và điều trị kịp thời.
Phòng tránh bệnh tiêu chảy do virus, một là công tác đảm bảo vệ sinh rất quan trọng.
Đảm bảo vệ sinh ăn uống, ăn chín uống sôi.
Khi phát hiện thấy cháu có các dấu hiệu như là nôn, sốt thì đến cơ sở y tế gần nhất để bù nước kịp thời cho các cháu.
Đặc biệt là các dấu hiệu mất nước như là cháu bị khát nước, đòi uống háo hức, rồi cháu kích thích, quấy khóc.
Thậm chí một số trường hợp nặng như cháu bị li bì, rồi hôn mê, rồi một số trường hợp nữa là cháu bỏ bú, bỏ ăn, rồi đái ít, mắt thì trũng.
Thì đuổi đến cơ sở y tế gần nhất để chúng tôi bù dịch kịp thời cho các cháu, tránh những hậu quả như mất nước và mất điện giải.
Hiện Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Lào Cai đã bố trí một khu vực cách ly riêng dành cho các bệnh nhân.
Đồng thời tuyên truyền hướng dẫn người dân các biện pháp phòng tránh lây nhiễm.
Thực hiện sát khuẩn nhanh trước và sau khi vệ sinh cho trẻ để phòng bệnh.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Y tế phối hợp với Bệnh viện Phổi Trung ương.
Tổ chức hội nghị tổng kết công tác phòng chống lao năm 2017 và định hướng nhiệm vụ năm 2018.
Theo báo cáo của WHO, Việt Nam đứng thứ 15 trong 30 nước.
Có số người bệnh lao cao nhất thế giới.
Tuy nhiên, năm 2017 là năm ghi dấu nhiều thành công của chương trình chống lao quốc gia.
Tỷ lệ dân số được chương trình chống lao tiếp cận đạt 100%.
Số bệnh nhân lao cũng giảm tương đối so với năm 2000.
Tỷ lệ điều trị khỏi bệnh nhân lao phổi mới và tái phát được duy trì ở mức cao, gần 90%, đạt mục tiêu của WHO.
Hiện nay 46 trên 63 tỉnh thành trên toàn quốc đã thành lập bệnh viện phổi, bệnh viện lao và bệnh phổi.
Năm 2018, chương trình chống lao quốc gia tiếp tục đẩy mạnh các hoạt động.
Nhằm hướng tới mục tiêu giảm số người mắc bệnh lao trong cộng đồng xuống dưới 131 người trên 100.000 người dân.
Khống chế số người mắc bệnh lao kháng đa thuốc với tỷ lệ dưới 5% trong tổng số người bệnh lao mới phát hiện.
Năm thí điểm, taxi công nghệ được biết đến nhiều qua các ứng dụng Uber và Grab đã phát triển nhanh chóng và đem lại nhiều tiện ích cho người sử dụng loại hình dịch vụ này.
Sự phát triển nhanh của Uber và Grab cũng nằm trong xu hướng vận động chung của ứng dụng khoa học công nghệ trong kinh doanh vận tải, mang lại nhiều tiện ích cho khách hàng.
Tuy nhiên, quá trình ứng dụng trong 2 năm qua cũng đang phát sinh nhiều vấn đề về quản lý nhà nước, nghĩa vụ nộp thuế, bảo mật cho khách hàng. Trong 2 năm thí điểm vừa qua, taxi công nghệ được người sử dụng trong nước biết đến từ ứng dụng Uber và Grab đã gia tăng rất nhanh về số lượng phương tiện, nhất là ở hai đô thị lớn là Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh. Tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, theo ước tính có khoảng hơn 60.000 ô tô ứng dụng Uber và Grab. Ứng dụng này đã mang lại lợi ích cho người tiêu dùng nhờ giá cước rõ ràng, định vị địa chỉ chính xác.
Thành. Theo thống kê từ Uber, sau 3 năm hoạt động tại Việt Nam, tổng quãng đường đã di chuyển thông qua ứng dụng này là 322 triệu km, tương đương 99.000 lần chiều dài đất nước Việt Nam.
Đây là một con số có thể khiến nhiều người giật mình, bởi đến nay Uber đã có mặt tại hơn 100 quốc gia trên thế giới.
Ngoài giá cước thấp, số lượng người sử dụng smartphone và tiếp cận internet tăng mạnh mẽ trong thời gian qua là lý do chính cho sự phát triển của Uber và Grab tại Việt Nam.
Sau một thời gian ngắn có mặt tại Việt Nam, Uber và Grab đã sở hữu lượng người dùng không nhỏ, lên tới.

các người dùng không nhỏ lên tới con số hàng triệu
Uber và Grab mà tại sao lại em lại không sử dụng với tuk tuk truyền thống? Cái dịch vụ Uber này thực sự rất thích hợp cho những các đối tượng, nhất là đối tượng sinh viên như bọn em. Tại vì là với cái giá thành và cái sự tiện lợi khi mà có thể kết nối trên điện thoại và có thể nhanh chóng tìm được cái chuyến xe phù hợp với mình với một cái giá thành như vậy thì thực sự em thấy là đây là một cái dịch vụ mà rất là phù hợp và về giá thành cũng như là về là một cái sự phát triển gần như là tất yếu. Tại vì là không những là về cái giá thành dịch vụ rẻ như thế mà nó cũng giảm thiểu các việc là ách tắc giao thông hoặc là kiểu các vấn đề tương tự như thế ạ.
Tuy nhiên, sự phát triển nhanh chóng của taxi công nghệ đã khiến taxi truyền thống tìm mọi cách để phản ứng, như dán các khẩu hiệu phản đối lên thân xe, yêu cầu Uber, Grab phải được ứng xử như taxi truyền thống, tức là cũng không được đi vào đường cấm taxi, phải có mào, lái xe phải mặc đồng phục.
Tính riêng 30.
Xe taxi truyền thống ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, trung bình mỗi năm các doanh nghiệp phải đóng khoảng 2.000 tỷ đồng tiền thuế.
Trong khi đó, với hơn 50.000 xe, phần lớn tham gia loại hình ứng dụng công nghệ như Uber và Grab, thì trung bình mỗi năm ngành thuế chỉ thu được 20 tỷ đồng.
Chỉ nhìn những con số này thôi cũng thấy rõ, cơ quan chức năng cần điều chỉnh và tìm khung pháp lý để quản lý hình thức vận tải mới cho phù hợp với pháp luật của Việt Nam.
Xu thế ứng dụng công nghệ trong việc gọi xe là không thể đảo ngược.
Vấn đề chỉ là làm thế nào để khai thác tối đa ưu điểm của mô hình này, đồng thời hạn chế được thấp nhất những bất cập của nó.
Điều đó đòi hỏi phải có một khuôn khổ pháp lý mới phù hợp.
Khung pháp lý cho vận tải hành khách bằng taxi công nghệ như Grab và Uber phải bảo đảm hài hòa với khung pháp lý của taxi truyền thống.
Trong đó có sự điều tiết quản lý của nhà nước để bảo đảm lợi ích của các bên, nhất là quyền lợi của hành khách.
Xung quanh việc cần tìm khung pháp lý để quản lý taxi công nghệ, phóng viên chúng tôi đã có cuộc trao đổi với ông Bùi Sinh Quyền.
Giám đốc công ty luật Phúc Thọ tại cuộc hội thảo tìm khung pháp lý cho taxi công nghệ được tổ chức mới đây.
Tuy nhiên điều đó cũng đã bộc lộ những cái bất cập và của cái loại hình vận tải này.
Và tại cuộc hội thảo lần này thì chúng tôi đã có cuộc trao đổi trực tiếp với luật sư Bùi Sinh Quyền, giám đốc công ty luật Phúc Thọ.
trước hết xin cảm ơn luật sư đã tham dự chương trình ngày hôm nay
Thưa luật sư, rõ ràng là người dân đã tiếp nhận cái loại hình dịch vụ Uber và Grab với rất là nhiều những ưu điểm.
Nhưng ở góc độ của luật sư thì luật sư đánh giá như thế nào về môi trường cạnh tranh giữa loại hình vận tải này với loại hình vận tải của taxi truyền thống?
Chúng ta nên có một cái thử nghiệm trong thời gian có thể 1 năm, 2 năm hoặc là 3 năm.
Tùy cái mức độ mà chúng ta nhận biết cái việc đó để ta sau đó để hoàn thành cái hay hoàn chỉnh cái khung pháp lý để phục vụ cho cái lâu dài.
Một là tiếp tục là cho đầu tư ở Việt Nam mà triển khai ở Việt Nam.
Hai nữa là không cho, là lý do tại sao không cho.
Thì đấy là cái đó là rất cần thiết mà không nên kéo dài.
Theo tôi không nên kéo dài. Cái là công nghệ.
Mọi người cũng nhìn nó rất nhanh.
Kết nối vận tải nó rất là nhanh thôi.
Trong vòng 2 năm thì tôi thấy cũng hơi lâu.
Và bây giờ nó gây ra những cái hệ lụy, bắt đầu có hệ lụy giữa doanh nghiệp trong nước với nhau.
Và cái kết nối công nghệ và cái quản lý công nghệ truyền thống lâu nay.
Sau gần 2 năm triển khai thí điểm thì dưới góc độ của luật pháp thì luật sư đánh giá như thế nào về hình thức kinh doanh của loại hình vận tải này?
Thí điểm thì có thể là.
Là quản lý được ngay.
Có thể chưa quản lý được.
Vì đây nó là một cái công nghệ mới.
Mà công nghệ mới nó là công nghệ thông tin cho nên chúng ta không thể khẳng định trong một hai ngày được.
Và phải có thời gian để ta khẳng định nó.
Và nó hệ lụy nó đến đâu?
Và bản chất, theo tôi là cái bản chất cái công nghệ này nó không có sai gì cả.
Mà nó sai là sai về cái công nghệ quản lý của mình.
Ở mỗi doanh nghiệp, ở mỗi một tổ chức, mỗi cá nhân.
Chứ không phải nó lỗi ở cái công nghệ thông tin.
Còn bản chất nó là tốt.
Nó là của loài người.
Nó mang ra ứng dụng cho nhiều người, ứng dụng cho tất cả những cái lĩnh vực trong đời sống xã hội cần đến nó.
Và nó tốt thì là phải sử dụng nó thôi.
Như chia sẻ của luật sư thì rõ ràng chúng ta phải thấy rằng là phải có một khung pháp lý thật hoàn thiện.
Để quản lý loại hình vận tải này cùng với các loại hình vận tải khác để tạo ra một môi trường cạnh tranh thực sự lành mạnh.
Vậy thì để có được điều đó thì chúng ta đang thiếu những gì thưa luật sư?
Ở đây nó thiếu một cái quy định.
Thành pháp luật trong cái giao dịch về điện tử nó có rồi.
Trong luật có rồi.
Luật dân sự cũng có.
Luật về điện tử cũng có.
Công nghệ thông tin cũng có.
Cho nên là cái việc đó nó đã có.
Hàng rào nó có rồi.
Nhưng bây giờ nó là áp dụng vào cuộc sống.
Học sinh cụ thể thế này nó rất là nhạy cảm cho những cái doanh nghiệp quản lý truyền thống lâu nay.
Nếu như hiện nay mới thử nghiệm ở 5 nơi, 5 địa phương.
Đúng không ạ?
Thì đã gây ra những cái phản ứng rất gay gắt đối với doanh nghiệp hoạt động lâu nay.
Gọi là truyền thống đi.
Và pháp luật phải điều chỉnh cho nó phù hợp để phục vụ được.
Để quản lý được cái mà nhà nước cần quản lý.
Một là cái thuế cho nhà nước.
Cái thứ hai là không được để ùn tắc giao thông.
Ba là không được làm ô nhiễm giao thông.
Cái đó là tôi quan tâm đến cái việc đó.
Chứ còn nếu mà.
Xây dựng pháp lý gì mà không đem lại ba cái lợi ích ấy thì không vào cuộc sống ở đâu.
Một lần nữa xin cảm ơn luật sư đã tham gia chương trình của chúng tôi.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phần tin quốc tế.
Thủ tướng Tây Ban Nha hối thúc thành lập Hội đồng lập pháp Catalonia.

Thủ tướng Tây Ban Nha Mariano Rajoy đang hối thúc thành lập hội đồng lập pháp mới.
Tại vùng Catalonia vào ngày 17 tháng 1 đây.
Đây sẽ là bước đầu tiên nhằm khôi phục chính quyền địa phương.
Sau khi Madrid giành lại quyền quản lý hành chính.
Kể từ khi vùng này tiến hành cuộc trưng cầu ý dân bất hợp pháp.
Nhằm đòi tách ra độc lập khỏi Tây Ban Nha hồi tháng 10 vừa qua.
Trong một tuyên bố.
Thủ tướng Mariano Rajoy cho biết.
Sau khi hội đồng lập pháp mới được thành lập.
Các nghị sĩ đề xuất một ứng cử viên.
Cho chức thủ hiến vùng Catalonia.
Và người này sẽ phải trải qua một cuộc bỏ phiếu tín nhiệm.
Trước đó, Thủ tướng Mariano Rajoy bày tỏ hy vọng.
Một kỷ nguyên mới dựa trên đối thoại.
Sẽ bắt đầu tại vùng tự trị Catalonia.
Tuyên bố trên được đưa ra hơn một tuần.
Sau khi các cuộc bầu cử hội đồng lập pháp.
Tại vùng này kết thúc hôm 21 tháng 12 vừa qua.
Với kết quả là phe ủng hộ ly khai.
Giành đa số mong manh và có thể gặp khó khăn trong việc thành.
Một chính quyền mới.
Kết quả cuộc bầu cử Hội đồng lập pháp Catalonia.
Ngày 21 tháng 12 vừa qua.
Với việc không chính đảng nào giành được đa số ghế.
Đang cản trở những nỗ lực của chính phủ Tây Ban Nha.
Thiết lập tại vùng Catalonia.
Một hệ thống chính quyền địa phương ổn định.
Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Vừa ký đạo luật phê chuẩn thỏa thuận.
Giữa Nga và Syri về việc mở rộng.
Cơ sở hải quân gần thành phố cảng Tartus.
Thành một căn cứ hải quân chính thức.
Văn kiện này vốn được Duma quốc gia.
Tức Hạ viện Nga.
Và Hội đồng Liên bang Thượng viện Nga.
Lần lượt thông qua và được công bố.
Trên trang web của Cổng Thông tin Pháp luật chính thức.
Theo văn kiện này, các tàu của Nga.
Bao gồm tàu tuần dương chạy bằng năng lượng hạt nhân.
Sẽ được phép đi vào các vùng lãnh hải.
Vào cảng biển của Syri.
Hải quân Nga sẽ sử dụng cơ sở hạ tầng.
Của căn cứ này miễn phí trong 49 năm.
Thỏa thuận này có thể được kéo dài.
Nếu hai bên nhất trí.
Nhân viên và các thủy thủ sẽ do phía Nga quản lý.
Ngoài ra, các phương tiện vận tải.
Tàu thuyền và máy bay của Nga.
Tại căn cứ Tartus sẽ được miễn.
Các hoạt động điều tra, lục soát, trưng thu.
Bắt giữ và các hành động cưỡng chế khác.
Dự kiến Moscow sẽ triển khai.
Tới 11 tàu chiến tới căn cứ này.
Trong đó có các tàu chạy bằng năng lượng hạt nhân.
Chủ tịch Ủy ban An ninh và Quốc phòng.
Của Thượng viện Nga khẳng định.
Cả Moscow và Damas sẽ được lợi.
Từ căn cứ Tartus, đồng thời bảo đảm.
An ninh trong khu vực.
Israel vừa chính thức thông báo.
Với Tổ chức Giáo dục Khoa học và Văn hóa.
Liên Hợp Quốc UNESCO về việc sẽ.
Rút khỏi tổ chức này. Đây là động thái.
Chính thức từ sau tuyên bố hồi tháng 10.
Của Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu.
Sau khi Mỹ đưa ra quyết định tương tự.
Trong một tuyên bố.
Tổng giám đốc UNESCO Audrey Azoulay.
Cho biết bà đã được chính thức thông báo.
Rằng Israel sẽ rời khỏi UNESCO.
vào ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn mười tám
Bà Azoulay bày tỏ.
Hết sức lấy làm tiếc trước động thái này.
Đồng thời bày tỏ tin tưởng rằng các nước.
Có thể tìm cách vượt qua những bất đồng.
Trong các lĩnh vực của UNESCO một cách tốt nhất.
Ở trong tổ chức này chứ không phải ở bên ngoài.
Trước đó hôm 12 tháng 10,
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu.
Tuyên bố nước này sẽ rút khỏi UNESCO.
Sau khi Mỹ đưa ra quyết định tương tự.
Quyết định này phản ánh.
Những quan ngại ngày càng lớn của Washington.
Đối với UNESCO, sự cần thiết của việc.
Cải cách tổ chức này cũng như việc.
UNESCO duy trì thành kiến chống Israel.
Năm 2011, Mỹ từng ngưng.
Việc đóng góp khoản ngân sách lớn.
Cho UNESCO nhằm phản đối quyết định.
Của tổ chức cho quy chế thành viên đầy đủ.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc.
Bản tin thời sự của truyền hình nhân dân.